Nhằm góp phần kích cầu du lịch trước mùa cao điểm hè 2020, các hãng bay cho biết sẽ mở thêm nhiều đường bay mới trong tháng 6.
Để mở rộng và hoàn thiện mạng bay nội địa, sẵn sàng chuẩn bị bay quốc tế.
Đại diện các hãng bay cho biết, lần đầu tiên kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại Việt Nam.
Các chuyến bay trong ngày 29 tháng 5 của hãng đã tăng 36% và từ ngày 1 tháng 6 tới đây.
Các hãng hàng không của Việt Nam sẽ khôi phục hoàn toàn số chuyến bay nội địa so với cùng kỳ năm ngoái.
Các đường bay từ hai đầu sân bay lớn ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh kết nối với các tỉnh thành trọng điểm về du lịch.
Được tăng tần suất bay phục vụ người dân.
Các hãng bay cho biết luôn trong tâm thế sẵn sàng phục hồi hay kết nối lại đường bay khi mà chính phủ có quyết định.